Nhiều về cái quan điểm cũng như là cái cách để giúp đỡ cho thầy cô và các bạn cùng hoàn thành.
Từ những lúc mà mới triển khai tới bây giờ thì nhóm gặp vô vàn khó khăn.
Thứ nhất là khi mà thực hiện chương trình này thì nhiều bạn, nhiều thầy cô cũng như là nhiều trường.
Họ vẫn chưa hiểu rõ về chương trình. Thì có trường họ làm, có trường họ không.
Và đặc biệt là có trường làm với cái thái độ rất là tích cực.
Và có trường thì họ chỉ làm vì có sự chỉ đạo hoặc là có sự là muốn làm dạng phong trào.
Tính tới thời điểm hiện tại là nhóm chúng mình đã tiếp cận được với hơn 700 trường học.
Và hơn 300.000 học sinh trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Và đã giải cứu được hơn 4 triệu vỏ hộp sữa ra khỏi bãi rác.
Thì theo cái định hướng của nhóm NHC thì mình vẫn luôn mong muốn là cái chương trình này sẽ triển khai và được nhân rộng trên toàn Việt Nam của chúng ta.
Là một loại rác mà tiền thu gom còn cao hơn tiền lợi kiếm được sau khi xử lý.
Không ai mặn mà thu gom, tái chế, lại giá thành cao.
Nhưng nhóm NHC đã dám xông pha vào lĩnh vực này.
Bởi bên cạnh họ là sự đồng lòng chung tay của nhiều người.
Để biến rác không có giá trị thành những thứ có giá trị về vật chất và tinh thần.
Thưa quý vị, có thể thấy chỉ bằng hành động nhỏ.
Nhưng được rèn luyện hàng ngày sẽ tạo nên thói quen và ý thức.
Qua đó dẫn đến sự đồng lòng và lan tỏa từ thế hệ trẻ.
Sẽ giúp cải thiện tình trạng ô nhiễm môi trường ở thành phố.
Những người thực hiện chương trình Thành phố Sống Đẹp.
Mong muốn những hành động nhỏ mà chúng tôi ghi nhận sẽ được lan tỏa sâu rộng.
Để thành phố Hồ Chí Minh ngày càng trở thành thành phố đáng sống.